Tại An Phú và Tân Châu là hai huyện đầu nguồn của tỉnh An Giang, thường xuyên chịu ảnh hưởng mỗi khi nước lũ về.
Để chuẩn bị cho năm học mới 2018-2019, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 892 đã góp sức cùng các trường học ở địa phương thu dọn vệ sinh, chỉnh trang lại trường lớp.
Tạo điều kiện để các em có một môi trường học tập thật tốt và đảm bảo an toàn trong năm học mới.
Bên cạnh đó, Trung đoàn 892 còn cử cán bộ phối hợp với các nhà trường, ngành giáo dục đến động viên huy động học sinh vùng lũ đến lớp đúng ngày.
Đồng thời tuyên truyền để các bậc cha mẹ quan tâm và chuẩn bị tốt cho con em vào năm học mới, nhất là ở những nơi bị ảnh hưởng của lũ về sớm.